Hưởng ứng Ngày sách Việt Nam lần thứ tư, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Tổ chức Hội sách tỉnh Bạc Liêu năm 2017 với chủ đề Sách, tri thức và phát triển xã hội.
Được diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 4, Hội sách tỉnh Bạc Liêu năm 2017 có hơn 3.000 bản sách mới thuộc nhiều lĩnh vực trong đời sống xã hội.
Hơn 800 bản sách chuyên đề gắn với các chủ đề của các ngày lễ như kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và kỷ niệm ngày sinh nhật Bác 19 tháng 5.
Theo ban tổ chức, Hội sách tỉnh Bạc Liêu năm 2017 nhằm tuyên truyền giới thiệu sách, báo, tôn vinh giá trị, vai trò.
Tầm quan trọng của sách trong công tác giảng dạy, học tập, nghiên cứu, lao động, sản xuất của người dân trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Góp phần hình thành thói quen đọc sách và phát triển văn hóa đọc, hướng tới một xã hội học tập, một nét đẹp trong đời sống tinh thần của cộng đồng.